Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào chiều ngày hôm nay cho biết, tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày 27 tháng 5, Việt Nam đã không phát hiện ca mắc mới.
Như vậy là Việt Nam vẫn chỉ ghi nhận 327 ca mắc COVID-19, trong đó có 187 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay. Và tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã có 41 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị, trong ngày hôm nay đã có 6 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 2 ca bệnh đặc biệt là bệnh nhân số 19 đã từng là ca bệnh nặng nhất trong số các bệnh nhân nguy kịch, liên tục được hội chẩn bởi Hội đồng chuyên môn quốc gia.
Bệnh nhân này đã từng phải can thiệp thở máy xâm nhập ECMO 15 ngày.
Ngừng tim 3 lần.
Trước khi được công bố khỏi bệnh thì nữ bệnh nhân này đã có 7 lần xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Việt Nam đã điều trị khỏi cho 278 bệnh nhân, chiếm 85% tổng số bệnh nhân mắc COVID-19.
Các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương đang điều trị cho 49 bệnh nhân còn lại trong tình trạng sức khỏe cơ bản ổn định.
Trong số các bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế, chỉ còn 26 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Có 6 bệnh nhân có.
Kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2 và có 17 bệnh nhân có kết quả âm tính hai lần trở lên.
Tiếp tục với các thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1995.
Trú tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh về hành vi giết người.
Vào tối ngày 26 tháng 5, cơ quan công an đã nhận được tin báo từ công an xã Thạnh Tây vừa xảy ra vụ án giết người.
Nạn nhân là ông Đào Sồi.
Trước đó vào lúc 16 h 30 phút cùng ngày, Nguyễn Văn Giang có nhiều biểu hiện bất thường như là truy đuổi đánh người thân trong gia đình và hàng xóm.
Khiến mọi người phải bỏ chạy vào nhà và đóng cửa.
Lúc này Giang đã lấy hai con dao chạy sang nhà ông Sồi đuổi chém liên tiếp khiến ông Sồi tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, khi thấy lực lượng công an xã Thạnh Tây đến, Giang đã lấy xà beng tấn công lại lực lượng công an.
Nhưng ngay lập tức Giang đã bị khống chế bắt giữ.
Theo gia đình cho biết, cách nay khoảng một tuần.
Giang thường hay than đau nhức mất ngủ, cho rằng Giang tái nghiện ma túy nên gia đình đã không đưa Giang đi khám và chữa bệnh.
Liên quan đến cái chết của người vợ bị câm điếc bẩm sinh tại phường An Phú, thành phố Tam Kỳ.
Sau quá trình củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Văn Tới.
Sinh năm 1989, là chồng của nạn nhân về hành vi giết người.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân của vụ án mạng xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt vợ chồng.
Do Tới cũng bị câm điếc bẩm sinh cho nên việc đấu tranh gặp rất nhiều khó khăn.
Xong, với các tài liệu chứng cứ thu thập được, Tới đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 5, khi thấy vợ đang gội đầu, Tới đã tiến đến và thực hiện hành vi bóp cổ, dìm nạn nhân vào thau nước.
Sau khi giằng co phát hiện nạn nhân đã nằm bất động, Tới vào phòng bế con gái rồi chạy ra hô hoán nhờ mọi người đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên nạn nhân sau đó đã không qua khỏi.
Vận chuyển trái phép 5 bánh heroin, một đối tượng vừa bị lực lượng thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với các lực lượng bắt quả tang.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 5, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đang làm nhiệm vụ tại xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
Đã phát hiện một đối tượng đi xe mô tô có dấu hiệu nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Nông Văn.

Tổ công tác đã lập biên bản bắt giữ đối tượng về đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn để tiến hành điều tra theo thẩm quyền.
Còn với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Phạm Lê Minh Mẫn sinh năm 1989.
Trú tại tp hcm vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang tạm giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 26 tháng 5, đối tượng Mẫn đã cùng một đối tượng.
Tên Sang, hiện chưa rõ lai lịch, cùng nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Khi cả hai đến đường Võ Văn Kiệt đoạn qua phường Định Hòa.
Thì phát hiện một người phụ nữ đi xe cùng chiều phía trước.
Trong túi áo khoác có để một chiếc điện thoại di động.
Mẫn đã điều khiển xe áp sát để Sang giật chiếc điện thoại, sau đó tăng ga bỏ chạy.
Lúc này, lực lượng tuần tra công an phường Định Hòa đang đi trên đường tuần tra.
Đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Mẫn để xử lý.
thông tin này cũng đã kết thúc phần bình luận
Điểm tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.